Nhất là thương mại đầu tư. Theo tuyên bố chung, lãnh đạo hai nước hoan nghênh việc công bố các thỏa thuận thương mại mới trị giá hơn 12 tỷ đô la Mỹ nhân dịp chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump.
Còn trên báo Thanh Niên thì lại có bài cần xây dựng lòng tin đối với vấn đề Biển Đông.
Đây là một trong những nội dung quan trọng tại cuộc hội đàm giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Theo đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị hai bên cần thực hiện đầy đủ và hiệu quả thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, sớm tiến hành đàm phán thực chất để xây dựng bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC hiệu lực và hiệu quả.
Về phía Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục cung cấp khoản viện trợ không hoàn lại trị giá 600 triệu nhân dân tệ trong 3 năm.
Để cải thiện an sinh xã hội các tỉnh phía Bắc Việt Nam, nỗ lực kiểm soát tốt bất đồng trên biển, duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông.
Khẳng định Trung Quốc mong muốn cùng ASEAN thực hiện toàn diện, hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, đàm phán xây dựng bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC.
Chiều nay 13 tháng 11, Quốc hội thảo luận tổ về dự án luật an ninh mạng.
Xung quanh vấn đề này, các tổ chức hiệp hội cho rằng có một số khái niệm, điều khoản cần phải tiếp tục làm rõ và tách bạch, tránh sự trùng lặp với luật hiện hành.
Bài viết trên báo Lao động, Quốc hội thảo luận luật an ninh mạng, cần thiết nhưng phải đảm bảo tính hợp lý.
Hiện tại nhận định về dự án luật an ninh mạng, dự thảo luật, nhiều ý kiến xoay quanh vấn đề khái niệm chưa rõ ràng, quy định trùng lặp với luật hiện hành hay sự băn khoăn về quy định đặt máy chủ tại Việt Nam.
Đại biểu Bùi Văn Xuyền Thái Bình cho rằng dự luật an ninh mạng phải phù hợp với cam kết quốc tế.
Cũng trên báo Lao động trang nhất và trang 3 có bài viết dự thảo biểu giá điện mới, người nghèo được lợi.
Bộ Công Thương đang dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ quy định về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Dự thảo nêu rõ giá bán lẻ điện được quy định chi tiết cho từng nhóm khách hàng sử dụng.
Bao gồm sản xuất, kinh doanh, cơ sở lưu trú du lịch, hành chính sự nghiệp, sinh hoạt.
Hộ nghèo theo tiêu chí do Thủ tướng Chính phủ quy định được hỗ trợ tiền điện cho mục đích sinh hoạt.
Mức hỗ trợ hàng tháng tương đương tiền điện sử dụng 30 kW tính theo mức giá bán lẻ điện sinh hoạt bậc 1 hiện hành.
Tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2017 diễn ra tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Tuyên bố Đà Nẵng tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung, góp phần định hướng, định hình lại tiến trình hội nhập khu vực mang đậm dấu ấn của Việt Nam.
Hai dấu ấn của chủ nhà APEC 2017, bài viết trên trang 22 báo Thời nay.
Theo đó, dấu ấn được kỳ vọng nhất trong năm APEC 2017 chính là kết quả số phận của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận lịch sử này.
Sự kiên trì của tất cả 11 thành viên dưới sự điều phối của chủ nhà Việt Nam.
Đã đem lại một kết quả không thể tốt đẹp hơn cho TPP vào phút cuối.
Khi đại diện 11 nước trong TPP chính thức thông qua thỏa thuận đổi tên gọi của TPP thành Hiệp định Đối tác Toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, TPP 11 với tên gọi mới là CPTPP trên nền tảng của TTP 12.
Đã vượt qua chặng đường khó khăn nhất, hướng đến những điều tốt đẹp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt.